Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, bước tiếp con đường mà Bác Hồ và nhân dân đã lựa chọn.
Chúng ta nhất định sẽ tiếp tục giành những thắng lợi mới, xây dựng đất nước đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Những ngày này 74 năm trước, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dân cả nước đồng loạt vùng dậy, tiến hành tổng khởi nghĩa, giành chính quyền.
Lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công là thắng lợi vĩ đại đầu tiên của nhân dân ta.
Từ khi có Đảng lãnh đạo, mở ra bước ngoặt vĩ đại trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Có những bài học mà thời gian càng lùi xa lại càng trở nên quý giá.
Sau gần 3 phần tư thế kỷ, Cách mạng tháng 8 càng khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn.
Sáng suốt, khéo léo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là nguyên nhân quan trọng, có ý nghĩa quyết định trong biến cố vĩ đại này.
Cùng với đó là tinh thần yêu nước, đoàn kết, ý chí quật cường.
Một lòng theo Đảng của các tầng lớp nhân dân ta.
Cách mạng tháng 8 còn để lại bài học về kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Nắm bắt kịp thời những biến chuyển mau lẹ của tình hình thế giới và thời đại.
Năm 2019 cũng là năm rất đặc biệt.
Năm kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đi xa, song bản di chúc của người vẫn luôn là ngọn đuốc.
Tiếp tục dọi sáng con đường cách mạng Việt Nam.
Thực hiện di nguyện thiêng liêng của Bác, toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Đã hoàn thành sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đưa cả nước đi lên xây dựng chủ nghĩa xã hội, tiến hành công cuộc đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng di trúc vẫn mang sức sống mãnh liệt và giá trị trường tồn.
Vẫn là ánh sáng soi đường cho sự nghiệp cách mạng nước ta.
Là nguồn động viên cổ vũ các thế hệ người Việt Nam.
Tiếp tục phấn đấu tiến lên giành những thắng lợi mới.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đã trở thành nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên và lâu dài.
Đem lại những kết quả thiết thực, góp phần xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh, phát triển nhanh và bền vững đất nước, xây dựng văn hóa con người Việt Nam.
Tăng cường quốc phòng an ninh, nâng cao vị thế của đất nước trên trường quốc tế.
Mặc dù còn nhiều vấn đề lớn, phức tạp, nhiều hạn chế yếu kém cần phải tập trung giải quyết.
Khắc phục để tiếp tục đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững hơn.
Nhưng đất nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Nhìn tổng thể, thế và lực của nước ta đã được tăng cường, đất nước đang khởi sắc, vận nước đang lên.
Như Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiều lần khẳng định.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.
Thế giới và thời đại đang có những đổi thay mạnh mẽ.
và sẽ tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường với nhiều khó khăn, thách thức.
Cả ở cấp độ quốc gia, khu vực và toàn cầu.
Nhưng có những giá trị sẽ tồn tại vĩnh hằng và như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng căn dặn.
Dĩ bất biến, ứng vạn biến, thấm nhuần tư tưởng và mong muốn của người.
Chúng ta phải có tầm nhìn rộng mở, có khát vọng vươn lên mạnh mẽ.
Phát huy sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Nỗ lực phấn đấu xây dựng đất nước đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Sánh vai với các cường quốc Nam Châu như mong ước của người.
Và cũng là ước mơ của triệu triệu người dân Việt Nam.